Ngày 16 tháng 8 tại tỉnh Kampot, Campuchia, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Hội đồng Quốc gia Mặt trận Đoàn kết Phát triển Tổ quốc Campuchia đã phối hợp tổ chức Hội nghị quốc tế lần thứ 5 về xây dựng đường biên giới Campuchia Việt Nam hòa bình, hữu nghị, hợp tác cùng phát triển.
Dự hội nghị có Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn và bà Men Sam On, Ủy viên Thường vụ Ủy ban Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia, Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng phụ trách quan hệ với Quốc hội, Thượng viện và Thanh tra, Phó Chủ tịch Hội đồng Quốc gia Mặt trận Đoàn kết Phát triển Tổ quốc Campuchia, Chủ tịch Hội hữu nghị Campuchia Việt Nam.
Tại hội nghị, đại diện của mặt trận hai nước đã báo cáo hoạt động và kết quả công tác thực hiện thông cáo chung hội nghị lần thứ tư tổ chức tại Việt Nam năm 2000.
Đại diện mặt trận các tỉnh có chung đường biên giới của hai nước đã nêu nhiều tham luận, đóng góp nhiều ý kiến có ý nghĩa cho hội nghị, trong đó đều nhấn mạnh đoàn kết chính là sức mạnh để hợp tác lâu bền giữa hai nước.
Việt Nam Campuchia có chung đường biên giới trên đất liền dài khoảng 1.137 km, đi qua 10 tỉnh của Việt Nam, tiếp giáp 9 tỉnh của Campuchia.
Kết thúc hội nghị, đại diện mặt trận hai nước đã ký kết thông cáo chung về kết quả hội nghị.
Đại diện mặt trận các tỉnh có chung đường biên giới của hai nước cũng đã ký bản giao ước thi đua xây dựng đường biên giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác cùng phát triển giai đoạn từ năm 2017 đến năm 2020.